Ubnd tp Hcm vừa có quyết định bổ sung 48 dự án nhà ở vào kế hoạch phát triển nhà ở tp Hcm giai đoạn năm hai nghìn.
Cụ thể, trong tổng số 48 dự án được bổ sung, số dự án nhiều nhất là ở khu vực nội thành phát triển với 23 dự án nhà ở thương mại.
Trong đó quận 2 nhiều nhất với 10 dự án, tiếp đến là quận 7 5 dự án, quận 9 4 dự án.
Khu vực ngoại thành có 10 dự án nhà ở thương mại, tập trung nhiều nhất ở huyện Bình Chánh 5 dự án, huyện Nhà Bè 3 dự án.
Huyện Hóc Môn một dự án và huyện Củ Chi một dự án.
Đáng lưu ý, trong tổng số 48 dự án được bổ sung, có 3 dự án nhà ở xã hội tại quận 9 và quận 2.
Các dự án được bổ sung vào kế hoạch giai đoạn năm 2016-2020, có thời gian hoàn thành dự kiến từ năm 2020.